Càng về cuối năm thì tình hình buôn bán pháo nổ càng diễn biến phức tạp, đặc biệt là tại các khu vực giáp biên giới.
Mới đây thì một đường dây buôn bán pháo nổ số lượng rất lớn với hơn 1,4 tấn pháo lậu vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn An và Ngô Xuân Trường. Để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Sau khi mua pháo bên kia biên giới về, các đối tượng không cất giấu tại nhà mà để tại các nhà hoang lẫn lộn trong khu dân cư.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Nghi Lộc đã bắt giữ hai đối tượng trên về hành vi buôn bán, vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ hơn 1,4 tấn pháo hoa nổ các loại, một xe ô tô, hai điện thoại di động và các tài liệu cũng như vật chứng liên quan.
Một cơ sở tàng trữ gỗ.
Không có hồ sơ lâm sản hợp pháp vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và xử lý.
Kiểm tra cơ sở đồ gỗ Đức Thanh do ông Trần Đức Thanh sinh năm 1975, trú tại xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế làm chủ sở hữu.
Lực lượng công an đã phát hiện cơ sở này đang tàng trữ 15 phách gỗ không có hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Cùng ngày, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục phát hiện 36 phách gỗ chưa xác định được khối lượng.
Chủng loại, không có hồ sơ lâm sản hợp pháp tại khu vực hồ cá thuộc thôn Tây Thành, xã Quảng Thành.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định toàn bộ 51 phách gỗ trên thuộc sở hữu của ông Trần Đức Thanh.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng danh nghĩa báo chí để bảo kê các xe tải, trục lợi hơn 5 tỷ đồng, đối tượng Nguyễn Kim Tiến.
Giám đốc công ty cổ phần thương mại dịch vụ Kim Tiến và giám đốc hợp tác xã nông nghiệp Kim Tiến Đại Phát vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ đầu năm 2020, Tiến thông tin tới các chủ xe trên địa bàn.
Tiến là phóng viên, nhà báo, có nhiều mối quan hệ với cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tiến có thể tác động và can thiệp xin lực lượng cảnh sát giao thông bỏ qua lỗi cho phương tiện vi phạm.
Để được Tiến bảo kê, Tiến yêu cầu các chủ phương tiện phải đóng tiền hàng tháng.
Với số tiền là 10 triệu đồng trên một phương tiện.
Để che giấu hành vi phạm tội, Tiến đã thành lập công ty để hợp thức hóa số tiền mà chủ các phương tiện phải đóng hàng tháng.
Tiến hành khám xét nơi ở và trang trại của đối tượng.
Thì cơ quan chức năng thu giữ 7 giấy giới thiệu phóng viên của các tạp chí.
Một thẻ cộng tác viên, một giấy chứng nhận nghiệp vụ báo chí mang tên Nguyễn Kim Tiến, nhiều vật chứng khác có liên quan.
Qua xác minh, xác định từ năm 2020 đến nay đã có hơn 70 phương tiện đóng tiền hàng tháng cho Nguyễn Kim Tiến.
Để được dán logo công ty Kim Tiến.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ 30 phương tiện và đang tiếp tục xác minh thu giữ những phương tiện còn lại.
Bước đầu xác định tổng số tiền mà Nguyễn Kim Tiến đã lợi dụng quyền hạn nhà báo để thu tiền từ các phương tiện.
Từ những năm 2020 đến nay là hơn 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Sử dụng làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ.
Chức, tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Điều đáng nói là đường dây này chuyên làm giả giấy khám của tất cả các bệnh viện trên cả nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự về vấn đề này.
Nhiều loại giấy tờ như giấy khám sức khỏe, phiếu thu, giấy ra viện, nhiều loại con dấu của các bệnh viện.
Như Bạch Mai, Bệnh viện E, Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Bắc Ninh, Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh.
Bệnh viện Giao thông Vận tải, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Cùng với 29 dấu tên bác sĩ và các máy móc liên quan đã được công an quận Đống Đa phát hiện.
Khi khám xét nơi ở của đối tượng Trần Minh Giang, trú tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả.
Em được một người ở trên mạng có tên là Trần Đức thuê bọn em để làm giấy tờ giả của các bệnh viện.
Người ta đã chuyển hết đồ đạc.
Cho chúng em gồm có máy in photo, máy in A3 cùng máy in màu, máy tính và các con dấu để bọn em vận hành để làm.
Người ta đã trả công cho bọn em là cho em là 1,4 triệu một ngày.
Theo báo cáo, trước đó công an phường Phương Mai, quận Đống Đa có nhận được thông tin.
Trên địa bàn có người sử dụng giấy khám sức khỏe giả để nộp cho trường Cao đẳng Y tế Bạch Mai.
Từ nguồn tin ban đầu, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận đã xác minh vụ việc.
Bắt giữ và khởi tố 6 đối tượng gồm Bùi Văn Kiên, Trần Minh Giang, Ngô Duy Long, Ngô Hoàng Việt.
Nguyễn Công Quyết và Lê Thanh Tuấn về hành vi sử dụng, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi Giang nhận được nhiệm vụ.
Và các thiết bị máy móc của một người quen trên mạng xã hội với mức lương 8,4 triệu đồng một tuần.
Đối tượng đã thuê người để thực hiện các bước hoàn chỉnh những loại giấy tờ giả này.
Với giá tiền công từng bộ phận từ 200 đến 500 nghìn đồng một ngày. Các đối tượng cũng phân công vai trò nhiệm vụ rất rõ ràng. Có đối tượng là in giấy, dán ảnh, đóng dấu giáp lai. Có đối tượng thì ký vào các vị trí của các y bác sĩ hay là.
Đây là của các bệnh viện trên cả nước.
Các đối tượng cũng lợi dụng những cái sơ hở của pháp luật và vì lợi nhuận các đối tượng vẫn thực hiện hành vi.
Dù đã biết hành vi đấy là vi phạm pháp luật.
Cơ quan điều tra cũng khuyến cáo người dân là không mua bán, trao đổi bất kỳ một giấy tờ.
Nào không thuộc cơ quan nhà nước cung cấp trôi nổi trên mạng.
Những hành vi đấy thì có thể sẽ bị xử lý truy tố trước pháp luật.
Vụ việc đang được công an quận Đống Đa điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định pháp luật.
Xin kính chào quý vị.
Thưa quý vị, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ người đàn ông lượm ve chai tử vong.
Trên địa bàn xã Tân Thạnh Đông.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 1, nhóm công nhân đang dùng xe cuốc tháo dỡ bức tường gạch.
Trước căn nhà trên đường tỉnh lộ 8, xã Tân Thành Đông.
Thì phát hiện người đàn ông bị một vết thương trên người, nghi do vật cứng.
Và trúng.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Nhận tin báo, công an huyện Củ Chi có mặt khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera an ninh tại khu vực để điều tra vụ việc.
Theo người dân, nạn nhân ngoài 45 tuổi, quê Đồng Tháp.
Thuê nhà trọ trên địa bàn huyện Củ Chi để làm nghề nhặt ve chai.
Năm 2023, Công an tp Hcm đã phát hiện và xử lý 263 vụ, xử lý 404 đối tượng.
Trong đó có 115 vụ và khởi tố 262 bị can, xử lý hành chính 31 vụ.
Đối tượng và xóa hàng chục ứng dụng cho vay tín dụng đen.
Điển hình là trong tháng 5 năm 2023, Công an quận 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Một nhóm đối tượng thuộc ba công ty cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Do người nước ngoài điều hành, lãi suất cho vay là gần 1.300% một năm.
Trong 4 năm, các đối tượng đã giải ngân hơn 6.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4.120 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh còn xóa 27 ứng dụng cho vay tín dụng đen.
Đồng thời rà soát, lên danh sách gần 400 số điện thoại liên quan cho vay tài chính.
Với 50 đối tượng nghi vấn hoạt động cho vay tín dụng đen.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tp hcm đã tổ chức phiên họp thứ.
Sáu dưới sự chủ trì của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên, trưởng ban chỉ đạo.
Bí thư Thành ủy thành phố cũng yêu cầu sớm đưa ra xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát.
Vụ án ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức liên quan.
Tại phiên họp, cơ quan thường trực ban chỉ đạo là Ban Nội chính Thành ủy.
Đã báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian qua.
Trưởng ban chỉ đạo, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đánh giá.
Trong năm 2023, các thành viên cơ quan thường trực ban chỉ đạo đã thực hiện.
Triển khai nghiêm túc nhiều nội dung quan trọng trong chương trình công tác năm 2023.
Và kết luận tại các phiên họp.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng yêu cầu sớm đưa ra xét xử vụ án xảy ra.
Tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức liên quan.
Song song đó đẩy mạnh tuyên truyền trước, trong và sau xét xử các vụ án.
Xử lý các vụ việc nhằm tạo dư luận tích cực trong nhân dân.
Tin an ninh trật tự, vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 38 bị cáo.
Trong vụ án công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á.
Chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Mức án đề nghị cao nhất là 30 năm tù đối với Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội nhận hối lộ.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ.
Đều bị đề nghị mức án từ 3 đến 4 năm tù về cùng tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Nguyễn Văn Trịnh, cựu trợ lý phó thủ tướng, bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương và Phạm Mạnh Cường.
Cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương cũng bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Bị cáo khác cũng bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, bị đề nghị từ 18 tháng tù đến 7 năm tù giam.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư đã tham gia tranh luận.
Đưa ra các luận điểm nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm cho các bị cáo.
Lợi dụng danh nghĩa báo chí để bảo kê các xe tải trục lợi hơn 5 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Kim Tiến, giám đốc công ty cổ phần thương mại dịch vụ Kim Tiến.
Và giám đốc hợp tác xã nông nghiệp Kim Tiến Đại Phát vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ đầu năm 2020, Tiến thông tin tới các chủ xe trên địa bàn.
Tiến là phóng viên, nhà báo có nhiều mối quan hệ với cơ quan chức năng.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông có thể tác động can thiệp xin bỏ qua lỗi phương tiện vi phạm.
Để được Tiến bảo kê, Tiến yêu cầu các chủ phương tiện phải đóng tiền hàng tháng.
Với số tiền là 10 triệu đồng một phương tiện.
Để che giấu hành vi phạm tội, Tiến đã thành lập công ty để hợp thức hóa số tiền.
Mà các chủ phương tiện phải đóng hàng tháng.
Tiến hành khám xét nhà ở và trang trại của đối tượng.
Cơ quan chức năng thu giữ 7 giấy giới thiệu phóng viên của các tạp chí.
Một thẻ cộng tác viên, một giấy chứng nhận nghiệp vụ báo chí.
Mang tên Nguyễn Kim Tiến và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Qua xác minh xác định, từ năm 2020 đến nay đã có hơn 70 phương tiện đóng tiền hàng tháng.
Cho Nguyễn Kim Tiến để được dán logo công ty Kim Tiến.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ 30 phương tiện và đang tiếp tục xác minh.
Thu giữ những phương tiện còn lại.
Bước đầu xác định tổng số tiền mà Nguyễn Kim Tiến đã lợi dụng quyền hạn nhà báo.
Để thu tiền từ các phương tiện từ năm 2020 đến nay là hơn 5 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam bắt giữ đối tượng.
Phạm Công Mạnh, chú tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 8 năm 2023, Mạnh đã sử dụng nick Facebook đơn giản và cài đặt hình nền giả danh là cán bộ công an.
Để tìm kiếm kết bạn. Sau đó Mạnh đã kết bạn với một nạn nhân và tự giới thiệu là cán bộ công an thành phố Hà Nội.
Vào ngày 3 tháng 1 vừa qua, khi nạn nhân nhắn tin nói chuyện về việc liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật.
Do công an thành phố Phủ Lý đang thụ lý giải quyết. Mạnh giới thiệu có quen công an thành phố Phủ Lý.
Có thể giúp chạy án với đề nghị phải đưa số tiền 5 triệu đồng, một điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Sau đó ký vào đơn xin giảm nhẹ hình phạt do Mạnh viết.
Đến ngày 4 tháng 1, khi Mạnh đang nhận tiền để chạy án của nạn nhân tại một quán cà phê thuộc phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Phủ Lý thì bị bắt quả tang. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định. Đồng thời đề nghị trước đó những ai bị đối tượng Phạm Công Mạnh lừa đảo.
Thì đến trình báo tại công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam hoặc liên hệ trực ban công an thành phố Phủ Lý.
Theo số điện thoại 0226 385 1086 để được hướng dẫn giải quyết.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng tổ chức tiêu hủy số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mà người dân phát hiện giao nộp trên địa bàn huyện trong thời gian qua.
Theo đó, công an huyện Hòa Vang đã vận động nhân dân phát hiện, giao nộp, thu hồi 8 khẩu súng quân dụng.
Một khẩu súng săn, 6 khẩu súng hơi, 20 khẩu súng tự chế các loại, một khẩu súng bắn đạn bi sắt, 7 công cụ hỗ trợ, 113.
Vũ khí thô sơ các loại, hơn 400 viên đạn các loại, 120 hộp tiếp đạn, 3 mét dây cháy chậm, một mũi xòe.
Với sự phê duyệt của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, Công an huyện Hòa Vang đã thành lập hội đồng tiêu hủy.
Toàn bộ số vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ nêu trên.
Trước và sau khi tiêu hủy toàn bộ số vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đã được các ngành chức năng kiểm tra theo đúng quy định của pháp luật.
Đợt tiêu hủy vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ này thực hiện theo đúng kế hoạch của Bộ Công an.
Nhằm góp phần giữ vững đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
ngăn chặn nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn